Chiều ngày 13 tháng 10, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thăm và làm việc với lực lượng công an và cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ.
Trong 10 tháng qua, Công an thành phố Cần Thơ đã thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng và nhân rộng các mô hình toàn dân tham gia phòng chống tội phạm.
So với cùng kỳ, số lượt phá án giảm, tỷ lệ phá án đạt trên 90%.
Sau khi nghe báo cáo tình hình, Thượng tướng Tô Lâm đã đánh giá cao những nỗ lực của hai đơn vị.
Đồng thời, Bộ trưởng cũng lưu ý trong thời gian tới, hai đơn vị chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, kịp thời tham mưu cấp ủy, chính quyền chỉ đạo, giải quyết nhanh các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự, không để xảy ra điểm nóng.
Tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch vững mạnh, không ngừng củng cố phát huy vai trò của các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm và phòng chống cháy nổ, bảo đảm tốt an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.